Vào sáng ngày 15 tháng 2, Ủy ban nhân dân huyện Can Lộc phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ chức lễ khai hội chùa Hương Tích.
Lễ hội năm nay còn có ý nghĩa đặc biệt hơn khi được lựa chọn là sự kiện khởi đầu cho năm du lịch tỉnh Hà Tĩnh năm 2024.
Trong 2 ngày khai hội đã diễn ra nhiều hoạt động văn nghệ, thể thao, trò chơi dân gian như.
Chương trình nghệ thuật ca múa nhạc mừng Đảng mừng xuân.
Các giải thể thao trò chơi dân gian như bóng chuyền nam, giải vật cổ truyền, đua thuyền, đẩy gậy, kéo co, chọi gà, hội thi mâm ngũ quả.
Trong những ngày đầu năm mới, trung bình mỗi ngày chùa Hương Tích đón khoảng 3.000 lượt khách tới dâng hương bái Phật du xuân.
Đó là tín hiệu vui khởi đầu cho năm du lịch tại địa chỉ văn hóa tâm linh và cũng là bước chuyển đáng mừng.
Trong việc thực hiện mục tiêu đánh thức tiềm năng lợi thế để chùa Hương Tích trở thành điểm đến hấp dẫn du khách trong các tour tuyến du lịch.